Công ty Nord Stream AG, nhà điều hành tuyến đường ống dòng chảy phương Bắc 1, vừa cập nhật ngày kết thúc sự cố ngừng hoạt động ngoài dự kiến của đường ống dẫn khí đốt này là ngày 1 tháng 4 năm sau.
Trước đó, tập đoàn năng lượng Gazprom của Nga đã thông báo đường ống dòng chảy phương Bắc 1 ngừng hoạt động từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9 để sửa chữa và bảo dưỡng máy móc.
Tuy nhiên đến nay đường ống này chưa hoạt động trở lại.
Hồi tháng 9, Thụy Điển và Đan Mạch đã phát hiện 4 đoạn đường ống rò rỉ trong hai tuyến đường ống dòng chảy phương Bắc 1 và 2 dẫn khí đốt từ Nga tới Đức qua biển Baltic.
Trong số 4 điểm rò rỉ này, hai điểm nằm ở vùng đặc quyền kinh tế của Thụy Điển và hai điểm thuộc vùng đặc quyền kinh tế của Đan Mạch.
Thụy Điển, Đan Mạch và Đức đã mở các cuộc điều tra riêng biệt để thu thập thông tin và tài liệu riêng.